Thưa quý vị, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội đầu xuân năm 2020.
Dự báo nhu cầu đi lại của người dân vẫn sẽ tăng cao, dẫn đến quá tải về phương tiện tham gia giao thông.
Và vận tải khách, tăng nguy cơ ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui chơi đón Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân năm 2020, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Vừa có công điện yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành.
Các tổ chức chính trị xã hội và Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ thẩm quyền trách nhiệm được giao, chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ giải pháp sau đây.
Nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải hành khách, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân 2020, yêu cầu các đơn vị.
Kinh doanh vận tải hành khách chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện.
Kinh doanh vận tải, đảm bảo an toàn kỹ thuật phương tiện trong hoạt động vận tải.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Kiên quyết không để hành khách về quê ăn Tết chậm do thiếu phương tiện, giảm thiểu tình trạng chậm.
Hủy chuyến, xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé trái quy định, đồng thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm của lực lượng thi hành công vụ trong tuần tra.
Kiểm soát và xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ, đường sắt, đường thủy, chú ý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn.
Giao thông, ùn tắc giao thông như vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chạy quá tốc độ quy định.
Không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe gắn máy, sử dụng điện thoại khi điều khiển phương tiện cơ giới.
Chở hành khách, hàng hóa quá tải trọng quy định, dừng, đỗ không đúng nơi quy định.
Không đi đúng phần đường, làn đường và không nhường đường cho xe sau xin vượt theo quy định.
Tăng cường khai thác, sử dụng dữ liệu thu được từ thiết bị giám sát hành trình. Tăng cường khai thác, sử dụng dữ liệu thu được từ thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô để kiểm tra.
Xử lý đối với các trường hợp vi phạm, chú trọng đối với xe ô tô chở khách.
Xe chở container, ngăn chặn tình trạng đua xe trái phép.
Tăng cường kiểm tra an toàn giao thông tại bến khách ngang sông, bến tàu chở khách du lịch.
Trên các tuyến, luồng đường thủy phức tạp, tăng cường đảm bảo an ninh, an toàn hàng không.
Có phương án tổ chức, điều tiết, phân luồng giao thông, bố trí lực lượng.
Kịp thời giải tỏa khi xảy ra tai nạn, ủn tắc giao thông, không để phát sinh ủn tắc kéo dài.
Nhất là trong ngày đầu và ngày cuối đợt nghỉ Tết trên các tuyến trục chính ra vào thành phố Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh, các tuyến kết nối với các đầu mối giao thông trọng điểm, nhà ga, sân bay, bến cảng.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật an toàn giao thông.
Nhất là quy định nghiêm cấm người điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở.
Có nồng độ cồn, phổ biến kỹ năng tham gia giao thông an toàn để nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Đã uống rượu bia, không lái xe, không phóng nhanh, vượt ẩu, không sử dụng chất ma túy.
Không chở quá số người quy định, không sử dụng điện thoại khi lái xe, đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô.
Xe máy, xe đạp điện, thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô, dừng xe, quan sát an toàn khi qua đường ngang đường sắt.
Mặc áo phao đúng quy định khi đi đò, vận động người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Cập nhật kịp thời tình hình tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông các ngày Tết trong các bản tin thời sự.
Tuyên truyền, phát các thông điệp an toàn giao thông Tết.
Các cơ sở giáo dục tăng cường giáo dục ý thức tham gia giao thông an toàn cho học sinh, sinh viên.
Chủ động phối hợp với các doanh nghiệp vận tải tổ chức bán vé tàu xe tại trường cho sinh viên.
Bố trí thời gian cho sinh viên các trường đại học, cao đẳng nghỉ Tết và trở lại trường phù hợp.
Giảm áp lực giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Khắc phục kịp thời các đoạn đường bị hư hỏng, sạt lở do mưa lũ gây ra, kiểm tra, rà soát.
Bổ sung hệ thống vạch sơn, biển báo hiệu giao thông, đèn tín hiệu, thiết bị cảnh báo phản quang.
Tại các nút giao thông, các đoạn đường có độ dốc cao, bán kính cong hẹp, tầm nhìn hạn chế.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông, không để xảy ra ủn tắc tại các trạm thu phí.
Chủ động mở barrier để giải tỏa phương tiện khi xảy ra tắc đường.
Các đơn vị thi công và bảo trì kết cấu hạ tầng tăng cường hướng dẫn, đảm bảo giao thông.
Có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố, hoàn thành công tác nâng cấp, sửa chữa.
Bảo trì các tuyến đường giao thông trọng điểm trong các địa bàn thành phố và trả lại mặt bằng giao thông.
Trước ngày mười tháng 1 năm 2020.
Vận động các tổ chức đoàn thể tại địa phương tham gia tổ chức hướng dẫn.
Cảnh giới tại các vị trí đường ngang, lối đi tự mở qua đường sắt.
Có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
Bộ Y tế chỉ đạo các sở y tế và cơ sở khám chữa bệnh trong cả nước.
Tăng cường lực lượng, phương tiện, trang thiết bị y tế, thuốc chữa bệnh và máu.
Để đảm bảo khả năng cao nhất trong việc cứu chữa nạn nhân tai nạn giao thông.
Giảm thiểu thiệt hại về người trong trường hợp xảy ra tai nạn giao thông.
Công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp giải quyết, khắc phục kịp thời các sự cố, tai nạn giao thông.
Tổ chức ra quân thực hiện năm an toàn giao thông 2020 với chủ đề.
Đã uống rượu bia không lái xe và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân 2020 vào đầu tháng 1 năm 2020.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sẵn có hơi men trong người, xảy ra mâu thuẫn và không kiềm chế được bản thân.
Đối tượng là Nguyễn Văn Cường, 29 tuổi, trú tại xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đã dùng dao đâm chính người bạn của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã tạm giữ đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 12, Cường đến phòng trọ của bạn là Trần Văn Trọng.
Thường gọi tắt là Tốt, để cùng nhậu.
Đến trưa cả hai rủ nhau đến nhà một người bạn tên là Vũ Trọng Sĩ nhậu tiếp và đi đánh bia.
Sau 4 chầu nhậu cả rượu và bia, giữa những người bạn nhậu bắt đầu nảy sinh mâu thuẫn.
Và không ai kiềm chế được bản thân, Nguyễn Văn Cường đã dùng dao đâm Tốt.
Do vết thương quá nặng, Tốt đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai lực lượng bắt giữ Nguyễn Văn Cường.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ án.
Vào chiều ngày 9 tháng 12, cơ quan điều tra công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bắt giữ tài xế xe tải nghi gây ra vụ tai nạn giao thông đã khiến cho một cán bộ kiểm lâm tử vong.
Danh tính tài xế được xác định là Đào Minh Hùng, 40 tuổi, ngụ tại xã Tân Thành, huyện Đức Trọng.
Người này được di lý về trụ sở cơ quan điều tra huyện Đam Rông, Lâm Đồng.
Trước đó, người dân trình báo về việc phát hiện một người đàn ông tử vong bên chiếc xe máy.
Mang biển kiểm soát 49 S8 6652 nằm ở rãnh nước tại km 108 trên đèo Chuối, xã Liên Strong, huyện Đam Rông.
Tiến hành kiểm tra hiện trường, cơ quan chức năng xác định danh tính nạn nhân là ông Vũ Trọng Công, 38 tuổi.
Chú tại xã Romen, huyện Đam Rồng, là cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng.
Một loạt các thông tin về tài khoản doanh nghiệp như là chữ ký.
Của chủ tài khoản, chữ ký kế toán trưởng đã được đem bán cho một ổ nhóm lừa đảo hoạt động có tổ chức.
Để làm ủy nhiệm chi nhằm qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng.
Trong khi những thông tin này vốn dĩ được coi là bảo mật của ngành ngân hàng thì lại được một số cán bộ.
Của nhiều ngân hàng khác nhau bán cho các đối tượng có hành vi xấu.
Mà khi chết đã như thế nào có ai biết chết là như thế nào đâu. Thì coi như còn sống được thì.
Cứ làm cái gì đó trước mắt là làm cho mình, gửi gắm đến anh em. Còn ví dụ như có ai muốn tâm sự chia sẻ.
Gì thế nào để vượt qua nỗi đau và vượt qua nỗi buồn thì trực tiếp nói chuyện là hiểu tâm trạng.
Với nhau cái mình cũng có thể nói được với anh em vài điều kinh nghiệm.